Phát huy di tích để nơi đây thực sự là địa chỉ giáo dục truyền thống cho các thế hệ người Việt Nam.
Tối qua ngày 30 tháng 9, tại quảng trường Nguyễn Tất Thành, thành phố Tuyên Quang.
Ubnd tỉnh Tuyên Quang đã tổ chức khai mạc lễ hội Thành Tuyên 2015.
Dự lễ khai mạc có đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch nước.
Lãnh đạo các bộ, ban ngành, cơ quan trung ương và các đoàn đại biểu quốc tế.
Cùng hàng vạn người dân du khách thập phương.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh bày tỏ niềm vui mừng.
Khi tham dự đêm hội Thành Tuyên, một lễ hội trung thu đặc biệt.
Đậm đà bản sắc văn hóa của quê hương cách mạng Tuyên Quang, thủ đô khu giải phóng, thủ đô kháng chiến.
Thay mặt Đảng và Nhà nước, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh gửi lời thăm hỏi.
Đến các đại biểu nhân dân và các cháu thiếu nhi.
Điểm nhấn của lễ hội Thành Tuyên 2017 là chương trình Đêm hội Thành Tuyên.
Với sự có mặt của 60 mô hình đèn trung thu đẹp nhất, ý nghĩa nhất.
Được chọn lọc từ hàng trăm xe mô hình của thành phố Tuyên Quang.
Cùng với xe mô hình đại diện của các huyện tham gia diễn diễu.
Cùng những màn múa hát của các cháu thiếu niên nhi đồng hấp dẫn.
Nhân dịp Tết Trung thu, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã tặng 300 triệu đồng.
Và 100 xe đạp cho 100 cháu thiếu nhi có hoàn cảnh khó khăn, vượt khó học giỏi.
Đồng chí Đỗ Văn Chiến, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban dân tộc tặng 50 triệu đồng cho Quỹ bảo trợ trẻ em tỉnh Tuyên Quang.
Lễ hội Thành Tuyên diễn ra đến hết ngày 4 tháng 10.
Thưa quý vị, hôm nay ngày 1 tháng 10 được Liên Hợp Quốc lựa chọn là ngày hành động quốc tế.
Nhằm tuyên truyền cổ động cho việc chăm sóc và bảo vệ người cao tuổi.
Trong đời sống văn hóa của người Việt Nam, người cao tuổi luôn giữ vị trí quan trọng.
Trong gia đình và xã hội, là tấm gương để con cháu noi theo.
Đồng thời cũng lưu giữ kinh nghiệm sống.
Và các giá trị văn hóa tốt đẹp.
Chính vì vậy, việc chăm sóc và phát huy vai trò của người cao tuổi.
Là đạo lý tốt đẹp từ ngàn đời nay của dân tộc ta. Trong ảnh là những ai hả bà? Đây là ông ngoại nhá. Đấy, ông ngoại này. Đây là bác Trung nhá. Đấy, đây là bác Tuyết này.
Cứ mỗi dịp cuối tuần, gia đình bà Ngô Thị Nghĩa.
quận Hoàn Kiếm, Hà Nội lại sum họp đông đủ bên nhau như thế này.
Những câu chuyện kéo dài từ sức khỏe của người.
Về niềm vui của con trẻ, về cuộc sống của những thành viên trong gia đình.
Đôi khi là cả những ký ức ngày xa xưa.
Còn đối với ông Vũ Văn Thông.
Niềm vui tuổi già của ông là mỗi dịp cuối tuần được đưa các cháu đi chơi.
Với ông, điều may mắn trong cuộc sống là thay vì chơi trò điện tử.
Thì các cháu lại mong muốn được ông đưa đi chơi. Đưa các cháu nó đi chơi thì nó vui vẻ các thứ, người nó khỏe ra, nó không như là cứ ngày ở nhà chơi.

thì các cháu lại mong muốn được ông đưa đi chơi
Là phải kính trọng người già, con cái luôn luôn phải có trách nhiệm phụng dưỡng cha mẹ.
Bên cạnh đó, người cao tuổi thực ra vẫn còn là chỗ dựa cho gia đình về tinh thần.
Và làm những công việc không tên hàng ngày.
Thực tế nhiều gia đình khi con cháu đều bận làm việc học hành.
Thì cha mẹ già chính là điểm tựa vững chắc nhất để cuộc sống gia đình được bình yên hạnh phúc.
Tiếp nối chương trình, học sinh miền núi Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị phải lội sông đến trường trong mùa mưa bão. Quản lý an toàn.
Thực phẩm mùa Trung thu còn nhiều.
Bất cập. Thưa quý vị, nhiều năm qua, các em học sinh ở thôn A Liêng, xã Tà Rụt, huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
Muốn đến trường thì phải lội qua sông, bởi ở đây không còn cách nào khác.
Mỗi khi có mưa lớn, nước sông dâng cao.

Và người dân muốn vận chuyển hàng hóa cũng phải lội sông.
Điều này đã và đang gây ra nhiều khó khăn và nguy hiểm cho người dân nơi đây.
Nhìn cách lội qua con sông Đắk Rông của em Hồ Văn Sơn, học sinh lớp 6B.
Trường trung học cơ sở số 2 Đắk Rông mới thấy con đường đến trường của em nhọc nhằn như thế nào.
Thì thay áo quần đi học.
Những ngày có mưa, nước sông dâng cao.
Để an toàn và tránh nguy hiểm đến với các cháu.
Bố mẹ các em học sinh mẫu giáo và cấp 1 phải bỏ việc nương rẫy.
Túc trực hai bên bờ sông để đưa các em qua sông.
Học sinh cũng khó khăn mà gia đình cũng vất vả.
Không làm nương rẫy được.
Vì là buổi chiều là mình phải về sớm từ trên đồi xuống để về đón con.
Nếu không thì các cháu nhỏ là không qua.
Sông nước nguy hiểm, nước lũ to là các cháu.
Đôi lúc là cả tháng mà bỏ học.
Toàn thôn A Liêng, xã Tà Rụt, huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
Có 84 hộ dân với hơn 340 nhân khẩu.
Trong đó có 70 em học sinh trong độ tuổi đến trường.
Hàng ngày, ngoài các em học sinh phải lội qua sông đến trường.
Các hộ dân ở đây muốn trao đổi hàng hóa đến trung tâm xã Tà Rụt.
Cũng chỉ bằng cách lội qua sông.
Bởi đây là tuyến giao thông duy nhất.
Đi ra với bên ngoài. Xã cũng được nhiều đợt báo cáo huyện, tỉnh cũng là đề nghị cấp trên nên quan tâm cho xã Tà Rụt, nhất là địa phương của Tà Rụt, nhất là thôn A Liêng, để đảm bảo có cái con cầu để thuận tiện cho bà con trao đổi hàng hóa.
Cũng như là các cháu đi học đến mùa mưa lũ. Ngày qua ngày, chờ khi nước sông xuống.
Các mặt hàng nông sản của người dân mới có thể đưa qua sông bằng phương tiện cơ giới.
Còn đối với các em học sinh, cứ đến mùa mưa bão.
Chuyện nghỉ học từ tuần này qua tuần khác là chuyện bình thường.
Bởi nơi các em sinh sống luôn bị cô lập do nước sông thường xuyên dâng cao.
Thưa quý vị, tiếp tục thông tin về vụ lợi dụng khai thác rừng trồng.
Cắt hạ cây rừng tự nhiên ở xã Sơn Hội, huyện miền núi Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên.
Như truyền hình nhân dân đã phản ánh.
Hiện tại, Chi cục Kiểm lâm tỉnh đã tạm giữ hơn 140 tấn cây rừng tự nhiên bị cắt hạ.
Tương đương với khoảng 130 mét khối gỗ.
Trong đó, ông Nguyễn Thanh Hà, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã.
Đã tự ý khai thác khoảng 90 tấn cây tự nhiên.
Ông Huỳnh Văn Trọng khai thác khoảng
Hai hộ trên đều trú ở thôn Tân Lương, xã Sơn Hội.
Được Ủy ban nhân dân huyện Sơn Hòa cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
với diện tích hơn 20 hectare từ năm 2010.
Trong đó hộ ông Hà là hơn 13 hectare, ông Trọng hơn 6,6 hectare.
Năm 2012, hai hộ này trồng rừng keo và đến tháng 9 năm 2017.
Cùng làm đơn xin khai thác.
Được Ủy ban nhân dân xã Sơn Hội xác nhận.
Lợi dụng việc khai thác rừng trồng, họ đã chặt luôn cây rừng tự nhiên nằm sen kẽ.
Ngoài xử lý hai hộ trên, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh.
Vừa có công văn đề nghị Ủy ban nhân dân các huyện có dự án phát triển lâm nghiệp.
Để cải thiện đời sống vùng Tây Nguyên là Sơn Hòa, Đồng Xuân và Sông Hinh.
Thực hiện đúng chức năng quản lý rừng tại địa phương.
Việc khai thác hưởng lợi từ rừng phải tuân thủ quy định của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc ban hành quy chế quản lý rừng sản xuất, hướng dẫn các hộ gia đình, cá nhân tham gia dự án Philit khi khai thác cây rừng trồng phải thực hiện đúng quy định.
Không chặt cây rừng tự nhiên có đường kính trên 10 cm nằm rải rác trong rừng trồng dẫn đến vi phạm.
Thưa quý vị, liên quan đến việc hàng ngàn con heo bị tiêm thuốc an thần.
Tại lò mổ lớn nhất ở thành phố Hồ Chí Minh.
Cơ quan chức năng đã lập biên bản xử phạt 13 chủ hàng có hành vi tiêm thuốc an thần cho heo.
Theo thanh tra chuyên ngành Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Từ tin báo của nhân dân và sau hơn một tháng trinh sát.
Cơ quan chức năng đã kiểm tra lò mổ Xuyên Á trên địa bàn huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
và phát hiện tại đây có hai nhân viên đang tiêm thuốc an thần cho lợn.
Lực lượng chức năng đã lấy 144 mẫu nước tiểu của tất cả các lô lợn.
Cùng 4 mẫu thuốc trong các lọ nhựa sử dụng để tiêm vào lợn để kiểm tra.
Qua kiểm tra các mẫu nước tiểu thì có đến 13 trên 21 chủ hàng có lợn dương tính.
Với hoạt chất thuốc an thần, với tổng cộng 3.750 con lợn bị tiêm thuốc.
Cơ quan chức năng đã tiến hành xử lý vi phạm đối với các chủ hàng này.
Tổng số tiền thu phạt là hơn 427 triệu đồng.
Theo Chi cục Thú y Thành phố Hồ Chí Minh, từ đầu năm đến nay, cơ quan thú y đã phát hiện 7 trường hợp tiêm thuốc an thần vào lợn trước khi giết mổ.
Việc tiêm thuốc an thần vào lợn là một hành vi rất nguy hiểm.
Khiến người tiêu dùng nếu ăn phải sẽ bị dối loạn tiêu hóa.
Ảnh hưởng đến tim mạch, run chân tay, thay đổi huyết áp, buồn ngủ, trầm cảm kéo dài.
Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành điều tra để tìm ra những cán bộ thú y liên quan.
Tiếp tay cho hành vi tiêm thuốc an thần vào lợn tại lò mổ Xuyên Á.
Nơi cung ứng đến 50%
Tổng lượng thịt lợn cho thành phố Hồ Chí Minh mỗi ngày.
Thu hút du khách đến với phố đi bộ tại Hà Nội. Vừa qua, tại khu vực tượng đài Lý Thái Tổ, quận Hoàn Kiếm đã diễn ra chương trình Ngày Văn hóa Du lịch và giới thiệu một số sản phẩm nông nghiệp của tỉnh Lạng Sơn. Trong 2 ngày tổ chức chương trình diễn ra nhiều hoạt động đa dạng, phong phú.
Như giao lưu biểu diễn nghệ thuật truyền thống, trình diễn các di sản văn hóa.
Biểu diễn nghệ thuật chuyên nghiệp của đoàn nghệ thuật tỉnh Lạng Sơn.
Trưng bày ảnh, tài liệu, hiện vật về văn hóa xứ Lạng, tiềm năng phát triển du lịch.
Trưng bày, giới thiệu một số sản phẩm nông nghiệp và ẩm thực đặc trưng của xứ Lạng.
Đây là cơ hội thuận lợi để Lạng Sơn giới thiệu và quảng bá về mảnh đất con người.
Văn hóa, du lịch của tỉnh đến với nhân dân thủ đô và du khách thập phương.
Nhằm giúp đỡ cho các em nhỏ vùng sâu, vùng xa, nhất là người dân tộc thiểu số miền núi được vui Tết Trung thu.
Trung tâm Hỗ trợ Phát triển Thanh thiếu nhi Việt Nam phối hợp với tỉnh đoàn Yên Bái.
Đã tổ chức đêm hội trăng rằm với chủ đề Trung thu cho em năm 2015.
Đêm hội, các em được vui chơi, tham gia các hoạt động bổ.

Sắc văn hóa truyền thống tốt đẹp, bồi dưỡng trong các em tình yêu quê hương đất nước.
Vừa được nhận những phần quà trung thu ý nghĩa.
Qua đó giúp các em nhỏ ở vùng núi xa xôi vơi đi những vất vả, khó khăn trong cuộc sống.
Bằng cái việc là đem một cái chương trình Trung thu đặc biệt đến với các em ấy.
Chúng tôi muốn động viên và cổ vũ tiếp thêm cái điều kiện cho các em.
Cũng như thắp sáng cái ước mơ trong các em nhỏ.
Để các em tự tin, để các em học tập tốt hơn.
Và có những cái điều kiện tốt hơn vươn lên trong cuộc sống.
Và chúng tôi cũng muốn là qua chương trình này.
Các cấp các ngành của thị xã Nghĩa Lộ, của tỉnh Yên Bái và.
Cũng như là của các tỉnh trong khu vực Tây Bắc sẽ dành nhiều cái sự quan tâm đến các em.
Không chỉ trong dịp Trung thu mà trong tất cả những cái quá trình học tập rèn luyện của các em.
Tại đêm hội, các em thiếu nhi đã được tham gia thi làm lồng đèn trung thu.
múa lân, tham gia chương trình văn nghệ Trung thu cho em.
Diễu hành, rước đèn truyền thống, tham gia trò chơi dân gian. Cảm nhận của con cảm thấy rất là vui. Hôm nay con đến Trung thu cùng với gia đình. Con được xem các tiết mục văn nghệ của các bạn, được nhận được món quà của các bác trao và được phá cỗ. Vâng, và đầu tiên anh Cuội Nhân dịp này, Tỉnh ủy Yên Bái đã trao 10 suất học bổng cho các em có thành tích cao trong học tập. Hội đồng.
cảm giác của con thì cảm thấy rất là vui
hôm nay con đến trung thu cùng với gia đình
con được xem các tiết mục văn nghệ của các bạn

Ba đoàn, đứng đầu là lãnh đạo các sở y tế, sở nông nghiệp và sở.
nhân dịp này tỉnh ủy yên bái đã trao mười xuất học bổng cho các em có thành tích cao trong học tập
hội đồng đội trung ương trao mười xuất học bổng với asean
theo chính ba mươi xuất quàn của hành trình trung thu cho các em có hoàn cảnh khó khăn
đã thành tích xuất sắc trong học tập

thịt và các nguyên liệu làm nhân bánh do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn quản lý.
Trình làm bánh. Theo các chuyên gia, việc phân công quản lý như trên đang là bất cập lớn.
Từ một chiếc bánh.